Nhà thơ, nhà viết kịch Lưu Quang Vũ là một trong những tác giả để lại dấu ấn đậm nét nhất trong thi đàn và sân khấu Việt Nam.
Nhân kỷ niệm tròn 40 năm công diễn vở kịch đầu tiên của Lưu Quang Vũ.
Nhà hát Tuổi Trẻ tổ chức sự kiện Sức sống kịch Lưu Quang Vũ nhằm tưởng nhớ, tri ân nhà viết kịch tài danh này.
Sự kiện Sức sống kịch Lưu Quang Vũ diễn ra từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 4 tháng 10.
Giới thiệu những tác phẩm đặc sắc của ông, cũng là những vở kịch đã giành được nhiều giải thưởng lớn trong các kỳ liên hoan sân khấu toàn quốc.
Với sự tham gia của các nghệ sĩ nhà hát tuổi trẻ như Lời nói dối cuối cùng, Hoa cúc xanh trên đầm lầy, Ai là thủ phạm.
Những cái tác phẩm của anh ấy là luôn luôn có tính dự báo.
Vì có tính dự báo cho nên là tác phẩm của Lưu Quang Vũ sống rất là lâu và cho đến tận bây giờ có nhiều tác phẩm của anh vẫn đang phù hợp với cuộc sống đương đại hiện nay.
Kịch của Lưu Quang Vũ phản ánh nhiều.
Vấn đề của xã hội, nhưng đọng lại sau cuối vẫn là niềm tin vào những giá trị của con người.
Dù những tác phẩm của ông đã viết cách đây 40 năm, nhưng giá trị vẫn vẹn nguyên cho tới tận ngày hôm nay.
Lưu Quang Vũ có một sức sống rất là mãnh liệt sau, cho dù là sau 40 năm ấy.
Là bởi vì những vở kịch và những tác phẩm của ông ấy có thể hiện một niềm tin rất là sâu sắc ở con người và cuộc sống.
Cho dù xung quanh là tối tăm, cho dù xung quanh chúng ta là rất nhiều những cái điều chưa hoàn hảo ấy.
Ông vẫn luôn tin là có một điều gì đó đẹp đẽ ở bên trong con người.
Những vở kịch của Lưu Quang Vũ luôn mang đến một không gian nghệ thuật nhiều cảm xúc cho khán giả.
Để thêm một lần nữa khẳng định tài năng của ông và những giá trị nghệ thuật đích thực sẽ tiếp tục được vinh danh và tỏa sáng.